Cơ quan công an cũng đã gửi tới người dân một số khuyến cáo. Theo hồ sơ công an, khoảng 8 giờ 20 phút sáng ngày 20 tháng 11, tổ tuần tra của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai tiến hành tuần tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ 1A. Khi đến km 1872 thuộc địa bàn phường An Bình, thành phố Biên Hòa.
Thì phát hiện Chế Văn Bò điều khiển xe ô tô có dấu hiệu chở quá tải nên tiến hành ra tín hiệu dừng để kiểm tra.
Tuy nhiên Bò không chấp hành hiệu lệnh của lực lượng cảnh sát giao thông mà còn điều khiển xe bỏ chạy.
Quyết không để đối tượng chạy thoát, tổ công tác đã dùng xe công vụ truy đuổi nhằm ngăn chặn hành vi vi phạm pháp luật của Bò.
Khi xe ô tô công vụ chắn ngang đầu xe của Bò, đối tượng này đã lái xe của mình tông vào xe của lực lượng thi hành nhiệm vụ, rồi cố tình điều khiển xe lạng lách nhằm thoát sự kiểm soát của cảnh sát giao thông để tẩu thoát.
Tổ công tác đã truy đuổi đến km 1874+200 thuộc địa bàn phường Bình Thắng, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương, phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hồ Chí Minh khống chế được bò cùng phương tiện đưa về trụ sở công an làm việc.
Tại cơ quan công an, Chế Văn Bò đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Ngày 20 tháng 11 em có vận chuyển lái chiếc xe biển số 51C 94852 đường quốc lộ 1.
Qua hầm chui ngã ba Vũng Tàu thì có xe cảnh sát giao thông ra hiệu cho tôi dừng, nhưng tôi sợ quá.
Cố tình chạy tiếp tới cầu Đồng Nai, thì sau đó cảnh sát giao thông chạy trước đầu xe tôi là ép vào để buộc cho tôi dừng, nhưng tôi cố tình chạy là tôi có lạng đánh võng, sau đó có va chạm với xe cảnh sát giao thông. Qua sự việc trên thì chúng ta thấy đối tượng Chế Văn Bò đã có hành vi không chấp.
Hành hiệu lệnh của lực lượng cảnh sát giao thông, khi bị truy đuổi đã điều khiển xe tông xe vào xe của tổ công tác đang làm nhiệm vụ. Sau đó tiếp.
Tục điều khiển xe lạng lách đánh võng trên đường gây nguy hiểm cho người cũng như phương tiện đang tham gia giao thông.
Vì trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an Phú Hòa đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, quyết định tạm giam đối với Chế Văn Bò về tội chống người thi hành công vụ.
Tại thời điểm kiểm tra, xe do tài xế Chế Văn Bò chở vượt quá tải quy định hơn 53.
Hiện công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục điều tra xử lý vụ việc theo đúng quy định của pháp luật.
Sau 2 năm thực hiện đề án chuyển hóa địa bàn trọng điểm phức tạp về trật tự an toàn xã hội, tội phạm và tệ nạn xã hội trên địa bàn phường An Sơn, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam đã giảm đáng kể.
Tình hình an ninh trật tự được đảm bảo ổn định, được cấp ủy, chính quyền và nhân dân ghi nhận đánh giá cao.
Có được kết quả đó là nhờ vai trò của lực lượng công an phường trong tham mưu cấp ủy, chính quyền, cũng như trực tiếp làm nòng cốt phối hợp cùng với các lực lượng giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn. Ghi nhận của phóng viên ANTV tại Quảng Nam. Là phường có vị trí trọng điểm của thành phố Tam Kỳ. Trước năm 2017, tình hình trật tự an toàn xã hội trên địa bàn phường An Sơn có diễn biến hết sức phức tạp. Tội phạm và tệ nạn mại dâm, ma túy, cờ bạc xảy ra thường xuyên, gây nhiều bức xúc trong nhân.
ghi nhận của phóng viên antv tại quảng nam
Quảng Nam chọn để thực hiện việc chuyển hóa.
Sau khi có chỉ đạo của cấp trên, phường An Sơn đã thành lập ban chỉ đạo thực hiện đề án.
Trong đó, công an phường là chủ công, nòng cốt trong thực hiện đề án với việc khảo sát nắm tình hình các tụ điểm sử dụng ma túy, đánh bạc, các khu nhà trọ phức tạp về an ninh trật tự.
Trên cơ sở đó, xây dựng kế hoạch cụ thể để đấu tranh triệt xóa. Xác định đây là nhiệm vụ chính trị quan trọng trong quá trình thực hiện công tác.
Qua đó phân công từng cán bộ chiến sĩ phải thường xuyên xuống địa bàn nắm tình hình, bám chắc tình hình trên địa bàn, thăm hỏi vận động nhân dân, kịp thời phát hiện những cái hành vi vi phạm để ngăn chặn giải quyết, không để phức tạp thành điểm nóng.
Bên cạnh công tác đấu tranh trấn áp mạnh các loại tội phạm của lực lượng công an, để thực hiện việc chuyển hóa địa bàn trọng điểm phức tạp về trật tự an toàn xã hội.
Việc huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị, sự chung tay của các tầng lớp nhân dân cùng lực lượng chuyên trách tham gia phòng ngừa, đấu tranh chống tội phạm và vi phạm pháp luật, bảo đảm trật tự an toàn xã hội địa bàn cơ sở là vấn đề được phường chú trọng.
Qua đó, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc có nhiều chuyển biến tích cực.
Nhiều mô hình tự quản về an ninh trật tự đã được phối hợp triển khai, xây dựng và thực hiện có hiệu quả, như mô hình an toàn về an ninh trật tự, tiếng loa an ninh đã góp phần bảo đảm tình hình an ninh trật tự trên địa bàn phường.
Phường An Sơn được trên quan tâm chuyển hóa cái địa bàn về an ninh trật tự của phường.
Trong đó thì cái vai trò của cựu chiến binh thì phát huy cái tính gương mẫu.
Cựu chiến binh phát động trong toàn hội là hưởng ứng.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, góp phần xây dựng cái địa bàn cho nó bình yên.
Với quyết tâm thực hiện việc chuyển hóa địa bàn trọng điểm của chính quyền và lực lượng chức năng của phường đã từng bước đem lại kết quả.
Hàng năm, số vụ phạm pháp hình sự giảm đáng kể. Cụ thể, năm 2018 còn 28 vụ phạm pháp hình sự, giảm 40 vụ so với năm 2017.
Đặc biệt, năm 2019, phường đã thực hiện chuyển hóa thành công địa bàn trọng điểm phức tạp về trật tự an toàn xã hội.
Số vụ phạm pháp hình sự xảy ra là 14 vụ. Tệ nạn xã hội như ma túy, mại dâm, cờ bạc được khống chế và đẩy lùi, không còn manh động, phức tạp như trước.
Trên cái cơ sở là triển khai cái đề án của cấp trên về chuyển hóa địa bàn thì dưới sự lãnh đạo quyết liệt của Đảng ủy, Ủy ban nhân dân phường An Sơn.
Mà cụ thể là công an phường An Sơn đã làm công tác tham mưu tốt cho Đảng ủy, Ủy ban nhân dân triển khai.
Từ trên xuống dưới, từ đó là tình hình an ninh trật tự từ năm 2018 đổ về đây là cơ bản là ổn định.
Những kết quả từ việc chuyển hóa thành công địa bàn trọng điểm phức tạp về trật tự an toàn xã hội trên địa bàn phường An Sơn.
Thành phố Tam Kỳ trong thời gian qua đã thể hiện đề án chuyển hóa địa bàn trọng điểm phức tạp về trật tự an toàn xã hội của Bộ Công an.
Đã và đang được tỉnh Quảng Nam vận dụng có hiệu quả và dự kiến sẽ nhân rộng đến nhiều địa phương cơ sở trên địa bàn tỉnh.
Góp phần.
Đem lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
các tiêu chí này sẽ được đánh giá bởi các chuyên gia các tổ chức trong và ngoài nước
Made in Vietnam sẽ được tiêm thử nghiệm từ ngày 10 tháng 12 tới đây. Và Học viện Quân y sẽ là nơi tuyển 20 người tình nguyện viên khỏe mạnh để được tiêm những mũi vaccine thử nghiệm đầu tiên. Chia sẻ về lộ trình tiến hành thử nghiệm vaccine COVID-19, theo đại diện Bộ Y tế, vaccine được thử nghiệm trên người phải đáp ứng các tiêu chí tính an toàn, sinh miễn dịch và đặc biệt là hiệu lực bảo vệ trên động vật. Các tiêu chí này sẽ được đánh giá bởi các chuyên gia, các tổ chức trong và ngoài nước. Một nhóm nhỏ khoảng 1 đến 2 người sẽ được tiêm trước và được theo dõi phản ứng trong vòng từ 24 giờ cho đến 72 giờ.
Mới bắt đầu tiêm cho các tình nguyện viên tiếp theo khoảng 18 đến 19 người.
Sau 3 tháng thử nghiệm trên một nhóm nhỏ, vaccine COVID-19 sẽ được tiêm thử nghiệm cho khoảng 400 người.
Theo Học viện Quân y, hiện đơn vị thử nghiệm lâm sàng đã sẵn sàng các thiết bị xét nghiệm.
Chuẩn bị giường lưu sau tiêm cho người tình nguyện.
Từ trường quay Sáng Phương Nam. Kính chào quý vị đến với tin tức Sáng Phương Nam. Thưa quý vị, tối ngày 6 tháng 12, sau nhiều giờ truy lùng nhóm quái xế đua xe trên quốc lộ 1 thuộc địa bàn của quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng chức năng đã đưa 18 xe cùng với hơn 20 người về trụ sở làm việc. Khoảng 15 giờ cùng ngày, cả trăm quái xế tụ tập tổ chức đua xe trên quốc lộ 1. Tổ công tác đội cảnh sát giao thông Rạch Chiếc thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt.
Công an tp hcm phối hợp cùng công an phường Linh Trung tiến hành vây ráp.
Phát hiện cảnh sát, nhóm quái xế tăng ga bỏ chạy tán loạn.
Lực lượng cảnh sát đã bao vây, khống chế và bắt giữ được hơn 20 quái xế.
Cùng nhiều xe máy đưa về trụ sở công an phường Linh Trung để lấy lời khai.
Trước đó, nhóm quái xế này dùng xe mô tô độ, thường xuyên tụ tập và tổ chức đua xe.
So kè gây mất trật tự an toàn giao thông và an ninh ở khu vực.
Sau gần một tháng xảy ra sự cố gối cao su tại gói thầu CB2 tuyến Metro Bến Thành Suối Tiên.
Bị rớt chưa rõ nguyên nhân, Ban quản lý đường sắt đô thị thành phố chủ đầu tư.
Đã đề nghị tổng thầu khẩn trương báo cáo nguyên nhân.
Theo chủ đầu tư, trong khoảng thời gian xảy ra sự việc từ ngày 30 tháng 10 đến hiện tại.
Đơn vị đã liên tục phát hành văn bản cũng như thường xuyên tổ chức các cuộc họp.
Đôn đốc tổng thầu báo cáo nguyên nhân, trình các hồ sơ thiết kế, kết quả thí nghiệm vật liệu.
Biện pháp thi công nghiệm thu lắp đặt liên quan đến gối cầu.
Trong khi sự việc xảy ra đã thu hút sự quan tâm của dư luận và các cơ quan chuyên môn, cơ quan chức năng.
Ủy ban nhân dân thành phố, Bộ Giao thông Vận tải đã liên tục yêu cầu ban quản lý đường sắt đô thị thành phố.
Báo cáo sự việc. Tuy nhiên, đã hơn một tháng, liên danh NJPT và liên danh SCC.
Vẫn không có báo cáo nguyên nhân, không trình nộp đúng thời hạn các hồ sơ.
Tổng thầu chỉ đưa ra các giải thích nhận định ban đầu rất sơ sài và không thuyết phục.
Nhằm mục đích chuyển hướng sự việc, kéo dài thời gian, chối bỏ trách nhiệm với vai trò tổng thầu.
Do đó chủ đầu tư vẫn chưa có báo cáo chính thức gửi đến các cơ quan chức năng theo yêu cầu.
Sau 2 tháng phát động, cuộc thi về sản phẩm trí tuệ nhân tạo do Ban Quản lý Khu Công nghệ cao.
Thành phố Hồ Chí Minh khởi xướng năm 2020 đã tìm ra được dự án thắng giải.
Dự án giao thông thông minh B-Smart vượt qua nhiều vòng kiểm định, phản biện.
Đã có số điểm thuyết phục cho giải nhất năm nay.
Ứng dụng thắng giải AIH Bismarck được phát triển dựa trên Busmap.
Nền tảng hỗ trợ sinh viên tìm kiếm các tuyến xe buýt phù hợp để di chuyển.
Nhóm phát triển BSmart muốn mở rộng đối tượng hướng lợi từ giao thông thông minh.
Là các doanh nghiệp, những đơn vị vận tải.
Với tiền đề 400.000 người sử dụng Busmap hiện tại.
Một kho dữ liệu quan trọng để đánh giá thói quen sử dụng phương tiện công cộng.
Năm sản phẩm nhận giải khuyến khích và có cơ hội nhận gói ươm mầm dự án.
Thuộc về các lĩnh vực như năng lượng mặt trời, thủy sản, giáo dục, tìm diệt sâu bệnh và an toàn lao động.
AAH là hình thức mới của cuộc thi IoT khởi nghiệp.
Do Ban quản lý khu công nghệ cao tp hcm khởi xướng cách đây 4 năm.
AIH là cuộc thi mở đầu cho hoạt động của Trung tâm ươm về trí tuệ nhân tạo.
Vừa khai trương vào đầu tháng 10.
Sáu dự án trong top đầu vòng chung kết sẽ được ban tổ chức, ban điều hành vườn ươm.
Hỗ trợ kết nối các buổi pitching, tìm kiếm các quỹ đầu tư để hoàn thiện sản phẩm.
Những ngày gần đây, nhiều du khách đến với cánh đồng hoa hồng ở làng hoa Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Đều rất bất ngờ và thích thú với hàng loạt những tiểu cảnh mới.
Vừa được cơ sở này đầu tư để chuẩn bị đón khách dịp Tết Dương lịch năm 2024.
Trong đó, công trình khinh khí cầu đã tạo được sự thích thú với nhiều du khách khi đặt chân đến nơi đây.
Khinh khí cầu tại đây được thiết kế mô phỏng theo hình dạng khinh khí cầu.
Thật được thiết kế bằng sắt, sức chứa tối đa 4 người, chiều cao đến đỉnh khí cầu là gần 8 mét.
Được thiết kế giữa không trung nên đứng từ xa chụp ảnh sẽ giúp du khách có những bức ảnh giống y như đang bay trên khinh khí cầu thật.
Đây cũng chính là lý do mà những ngày qua đã có nhiều du khách đến đây check in tại địa điểm này.
Ngoài điểm nhấn này, năm nay nhiều tiểu cảnh như lối đi trên mặt nước, bến thuyền hoa, đài ngắm hoa, lối đi tình yêu, xe hoa cũng mới xuất hiện.
Nên nơi đây hứa hẹn sẽ là một trong những điểm đến hấp dẫn trong dịp Tết sắp đến.
Gắn bó với sự nghiệp giáo dục hơn mấy mươi năm.
Thế nhưng sau khi nghỉ hưu, cô Lê Thu Thiết ngụ tại phường 6 thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Lại tìm đến với phấn trắng, bảng đen theo cách không lương bổng, không thù lao.
Cứ đều đặn ngày hai buổi gắn bó với lớp học tình thương.
Cô Thiết đã chắp cánh ước mơ cho biết bao trẻ em khó khăn, bất hạnh.
Cô chỉ mong là với cái chữ chắt chiu có được thì các em có thể vững bước hơn.
Trong cuộc sống tương lai.
Trong không gian của phòng học này có đến ba lớp học cùng hoạt động một lúc.
Người trực tiếp đứng lớp giảng dạy là cô Lê Thu Thiết.
Năm nay đã ngoài 60 tuổi, là giáo viên đã nghỉ hưu.
Được hình thành từ năm 1999, khi đó chưa được.

Đến nay lớp học đã có gần.
70 em học sinh theo học từ lớp 1 đến lớp 5.
Và được chia thành 3 buổi một ngày từ thứ hai đến thứ sáu hàng tuần.
Hầu hết các em ở đây đều là con em của những lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Xưa là cô phải đi mời từng em một.
Nhưng bây giờ thì cứ đến tháng 9 là bắt đầu phụ huynh hỏi thăm là đưa tới.
Chính quyền cũng đã để ý đến các em nè.
Đương nhiên là họ đạo thì ấp ủ các em mấy mươi năm nay rồi.
Năm nay là họ đạo lo không.
Rồi 3-4 năm nay thì có các mạnh thường quân khắp nơi.
Cho nên cô chỉ có việc là cô dạy cho trẻ biết đọc biết viết.
Rồi dạy cho trẻ làm đứa bé ngoan.
Làm đứa trẻ ngoan, biết vâng lời, biết giúp đỡ mọi người.
Rồi biết chia sẻ công việc với người khác.
Một số em đến thời điểm hiện tại vẫn chưa có giấy khai sinh.
Là những mảnh đời mồ côi thiểu năng.
Ngoài giờ đến lớp, có những em còn phải đi làm thuê phụ.
Giúp gia đình.
Dạ, con đi bán.
Rồi cái cô kia giúp con.
Cho xin giùm con đi vô học.
Chào buổi chiều con đi chiều đi bán chung với cha.
Tới tối rồi con về.
Rồi xong con ngủ sớm.
Rồi sáng mai con đi học.
Con thích cho con.
Mới vô thì cô thuyết cho con đầy đủ.
Không có tiền mua.
Nên cô hết cho.

Не.

Cha con với mẹ con. Tại sao vậy? Thì cô á dạy con cái này cái kia với cô cho con lễ phép.
Em Lâm Hoàng Khang.
Năm nay đã lên lớp ba.
Ngoài việc ban ngày đến lớp học.
Buổi tối em phải đi nhổ lông vịt mướn.
Để kiếm thêm tiền phụ giúp gia đình.
Dù hoàn cảnh còn nhiều khó khăn.
Thế nhưng đều đặn mỗi ngày.
Em vẫn vượt quãng đường hơn 5 km để đến lớp.
Hiện tại em đã biết đọc biết viết.
Và cũng có những ước mơ cho tương lai sau này của mình.
Con học lớp 3.
Hồi đó đâu có biết cái con chữ đâu.
Với cô Thiết biết được con chữ.
Cô dạy từng bước đi, từng bước.
Cô dạy ra ngoài đời không thua.
Không có ăn cắp ăn trộm của người ta.
Đọc sai cô sửa chứ cô.
Cô không có chửi, không có gầy.
Có ước mơ đi làm hớt tóc.
Như kiểu biết được con chữ ra ngoài kiếm tiền giúp cho cha mẹ.
Nhổ vịt thức 3 sáng.
Nhậu tới 6 giờ sáng.
Con nằm ngủ cỡ 12 giờ.
Thức dậy ăn cơm, tắm rửa rồi đi học.
Mong muốn cho cô sống mãi dạy tụi con.
Biết con chữ.
Và mấy bạn khác cũng giống như con.
Hầu hết các em khi đến lớp của cô Thiết.
Một chữ bẻ đôi không biết.
Cô phải nhẫn nại dạy các em từ con chữ.
Tới cách cư xử ở đời.
Dù đã ngoài tuổi 60.
Nhưng cô Thiết vẫn dồn hết tâm sức cho những đứa học trò nghèo nơi đây.
Cô phải tìm hiểu, thấu hiểu.
Hoàn cảnh của từng em.
Dùng phương pháp riêng, dạy chậm, nhắc đi nhắc lại nhiều lần.
Đi thẳng vào trọng tâm.
Lấy ví dụ từ thực tế cuộc sống.
Để các em dễ hiểu và dễ nắm bắt.
Cô mong là sau khi nó học xong cái lớp 5 ở đây ra rồi á.
Nó được học một cái nghề gì đó.
Để khi nó 18 tuổi.
Thì thường là trẻ học đến lớp 5 ở đây là cũng 15, 16 tuổi rồi.
Chưa có trẻ nào mà dưới tuổi đó hết trơn.
Cho nên là nếu như mà trẻ ra trường.
Trẻ có một cái việc làm gì.
Học một cái nghề gì đó.
Phù hợp với các em.
Các em có một cái nghề ổn định.
Thì tốt biết bao.
Điều đáng mừng là lớp học ngày càng có nhiều người biết đến.
Và quan tâm giúp đỡ.
Nhờ có phòng học ổn định.
Mấy năm nay, số học sinh đến lớp đều tăng.
Âm thầm, lặng lẽ.
Suốt 20 năm qua.
Cô Lê Thu Thiết đã giúp gần 400 học trò.
Lớp tình thương biết chữ để hòa nhập với đời.
Mỗi học sinh là một hoàn cảnh.
Tính cách khác nhau.
Nhưng dưới sự dìu dắt của cô Thiết.
Các em dần nghe lời, chăm chỉ và biết yêu thương.
Không chỉ dạy chữ.
Cô Thiết còn uốn nắn để các em trở thành người tốt.
Sống có ích cho xã hội.
Vừa rồi là những tin tức của Sáng Phương Nam.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi những thông tin thời tiết.
Tại các vùng trên cả nước.
Đất thì phải xây các cái hàng rào chắn tuyệt đối không ai đi qua được.
Và chỉ mở qua những cái vị trí cần thiết.
Hoặc là có thể cho đi qua cầu vượt.
Hoặc là qua những cái chỗ mà có rào chắn, có các cái đèn tín hiệu.
Để có thể đảm bảo cảnh sáng, đảm bảo quản lý được an toàn giao thông.
Thì người ta mới cho qua, có thế thôi.
Chứ còn bây giờ chúng ta lại dùng cái lực lượng là lực lượng của chính quyền địa phương.
Để mà xử lý cái đường ngang dân sinh.
Tôi e rằng cái đấy là không thành công.
Có thể thành công được một vài tuần, một hai tháng.
Nhưng cuối cùng là vấn đề đâu thì vào đấy thôi.
Trong ba cái biện pháp mà tách cái đường sắt ra khỏi cái khu dân cư ấy.
Gồm có là đi ngầm, đi trên cao và làm hàng rào.
Thì chúng ta thấy rõ ràng là cái biện pháp mà dựng lại hàng rào.
Đảm bảo hành lang an toàn đường sắt là rẻ hơn cả.
Và thực tế hơn.
Do vậy là bây giờ ngành đường sắt đã có cái ngân sách đó.
Trước đây thì kêu là không có cái ngân sách để thực hiện việc đó.
Hiện tại thì cái đầu tư ngân sách.
Cho việc mà ngăn lại đường ngang lối mở đã có.
Thì ngành đường sắt là hợp tác với chính quyền địa phương.
Và tôi cho rằng đây là một cái hành động thiết thực.
Để thể hiện cái năng lực quản lý của cả ngành đường sắt.
Cũng như là chính quyền địa phương khi mà xử lý cái hành lang lối mở.
Bên cạnh đó, các chuyên gia cũng nhấn mạnh.
Với thực tế hiện nay, cần sớm tổ chức xây dựng đường gom dân sinh.
Tạo lối đi qua những vị trí cho phép.
Hoặc không xung đột trực tiếp với đường sắt.
Để giảm thiểu tai nạn giao thông và lối đi tự phát của người dân.
Chúng ta biết rằng là đây là một cuộc đấu tranh giữa một thành phố.
Mà có quy hoạch, có tổ chức.
Với một thói quen vô tổ chức.
Nên chúng ta phải tìm một cái biện pháp.
Giữa cái sự vô tổ chức và tổ chức.
Có tổ chức thì đó là cái có khả năng là rất là nan giải.
Do vậy là nếu mà đi cùng cái việc mà đóng lại các cái đường ngang lối mở.
Thì đồng thời là phải cải thiện những cái đường ngang lối tắt.
Để mà không xung đột trực tiếp với đường sắt.
Theo kế hoạch.
Đến hết năm 2020.
Hà Nội sẽ xóa bỏ các lối đi tự mở trên địa bàn khu vực đông dân cư.
Thuộc các đoạn đường sắt có tốc độ, mật độ chạy tàu cao.
Tiếp đó, giai đoạn 2021-2025.
Sẽ tổ chức xây dựng đường gom hàng rào.
Và các công trình phụ trợ.
Như đường ngang, cầu vượt, hầm chui qua đường sắt.
Trong đó, hoàn thành xây dựng hệ thống đường gom.
Dài 15,776 km.
Và xóa bỏ toàn bộ các lối đi tự mở còn lại.
Xóa bỏ vị trí đường sắt chuyên dùng.
Giao cắt với đường sắt quốc gia.
tại hai trăm linh bảy vị trí
thưa quý vị và các bạn
Thưa quý vị và các bạn, 2-3 ngày nay do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường mạnh.
Đã làm cho nhiệt độ ở Lào Cai xuống thấp.
Tại đỉnh Phan Xipang.
Nhiệt độ đã xuống mức dưới 0 độ.
Và đã xuất hiện sương muối.
Đài khí tượng Thủy văn Lào Cai cho biết.
Vào lúc 7 giờ sáng ngày hôm qua.
Mùng 6 tháng 12.
Các trạm khí tượng trong khu vực quan trắc được nhiệt độ thấp nhất.
Ở một số nơi như thành phố Lào Cai.
Là 16,8 độ C.
Vùng núi Bắc Hà.
Rét hại 11,2 độ C.
Thị xã Sapa rét nhất với mức nhiệt là 7,1 độ C.
Đặc biệt tại đỉnh Phan Xipang.
Nhiệt độ hạ xuống mức dưới 0 độ C.
Và đã hình thành sương muối với cường độ nhẹ.
Theo quan sát.
Sương muối phủ trắng một lớp mỏng trên đường đi.
Bậc đá lên xuống khu vực Phan Xipang.
Đây là đợt sương muối đầu tiên xuất hiện.
Tại đỉnh Phan Xipang trong mùa đông năm nay.
Dự báo ngày và đêm nay.
Không khí lạnh tiếp tục tăng cường xuống các khu vực.
Trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Khiến cho nhiệt độ vẫn trong tình trạng giảm thấp.
Khả năng tại đỉnh Phan Xipang.
Sương muối sẽ tiếp tục xuất hiện dày đặc.
Người dân cần chủ động thực hiện đầy đủ các biện pháp.
Phòng tránh rét cho người và gia súc.
Nhất là tại các vùng núi cao.
Chiều ngày hôm qua tại Hà Nội.
Lễ cưới tập thể với tên gọi.
Giấc mơ có thật lần thứ ba.
Đã được diễn ra với sự tham dự.
Của 46 cặp đôi người khuyết tật.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Sự kiện do Trung tâm Phụ nữ và Phát triển.
Phối hợp với Trung tâm Hỗ trợ Phát triển Phụ nữ Hà Nội.
Tổ chức nhân kỷ niệm.
Ngày Quốc tế Người Khuyết tật mùng 3 tháng 12.
Và hưởng ứng tháng hành động quốc gia.
Về bình đẳng giới và phòng chống bạo lực.
Đây đều là những cặp đôi người khuyết tật.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn đang yêu nhau.
Hoặc đã đăng ký kết hôn, đã có con.
Hoặc mong muốn được kết hôn nhưng không có khả năng.
và hiện đang sinh sống tại Hà Nội.
Và các tỉnh phía Bắc.
Tại đây, họ đã được tổ chức một lễ cưới.
Với đầy đủ nghi lễ truyền thống.
Trong sự chứng kiến không chỉ của người thân, bạn bè.
Mà còn là sự có mặt của nhiều cá nhân tổ chức.
Quan tâm giúp đỡ những hoàn cảnh đặc biệt.
Giấc mơ có thật năm hai nghìn.
Là hoạt động xã hội.
Mang tính nhân văn sâu sắc.
Và muốn gửi tới xã hội một thông điệp.
Cùng nhau lan tỏa tình yêu thương.
tình thần không để ai bị bỏ lại phía sau